Ngày 1 tháng 11 tại trụ sở Trung ương Đảng, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã chủ trì họp Bộ Chính trị.
Để cho ý kiến về đề án sửa đổi, bổ sung quy định số 163 ngày 1 tháng 2 năm 2013 của Bộ Chính trị khóa 11.
Về chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn, chế độ làm việc, quan hệ công tác của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng.
Và đề án sửa đổi, bổ sung quyết định số 159 ngày 28 tháng 12 năm 2012 của Bộ Chính trị khóa 11.
Về chức năng, nhiệm vụ, tổ chức bộ máy của Ban Nội chính Trung ương.
Phát biểu tại cuộc họp, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng khẳng định.
Sau hơn 6 năm thực hiện quyết định số 159 của Bộ Chính trị, Ban Nội chính Trung ương đã triển khai nhiều công việc.
Khá toàn diện, tích cực, chủ động nghiên cứu, tham mưu, đề xuất nhiều chủ trương, quan điểm, định hướng lớn của Đảng.
Về công tác nội chính, chủ động sáng tạo thực hiện tốt nhiệm vụ cơ quan thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương.
Về phòng chống tham nhũng, kiên trì quyết liệt trong tham mưu chỉ đạo xử lý những khó khăn vướng mắc.
Đẩy nhanh tiến độ điều tra, truy tố, xét xử các vụ án, xử lý các vụ việc tham nhũng, kinh tế nghiêm trọng, phức tạp.
Dư luận xã hội quan tâm.
Việc sửa đổi bổ sung quy định số 163 và quyết định số 159 nhằm khẳng định và làm rõ hơn chức năng nhiệm vụ.
Đề cao quyền hạn trách nhiệm trước Ban Chấp hành Trung ương, Bộ Chính trị, Ban Bí thư của Ban Chỉ đạo Trung ương.
Về phòng chống tham nhũng trong lãnh đạo chỉ đạo, đôn đốc kiểm tra, giám sát công tác phòng chống tham nhũng.
Nhất là công tác thanh tra, kiểm toán, xử lý các vụ việc, khởi tố, điều tra, truy tố, xét xử, thi hành án các vụ án tham nhũng.
Kinh tế nghiêm trọng phức tạp, dư luận quan tâm.
Nhiệm vụ của Ban Nội chính Trung ương trong tham mưu, giúp việc cho Ban Chấp hành Trung ương, Bộ Chính trị, Ban Bí thư.
Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng, về công tác nội chính, phòng chống tham nhũng, cải cách tư pháp.
Khẳng định quyết tâm mạnh mẽ của Đảng, Nhà nước ta trong việc tiếp tục đẩy mạnh và nâng cao hiệu quả hoạt động của công tác phòng chống tham nhũng.
Cũng tại hội nghị này, sau khi xem xét tờ trình của Ban Tổ chức Trung ương, Bộ Chính trị đã quyết định một số trường hợp nhân sự thuộc thẩm quyền của Bộ Chính trị.

Luận, đa số ý kiến đại biểu cơ bản tán thành với tờ trình của Chính phủ và báo cáo thẩm tra của Hội đồng Dân tộc của Quốc hội.
Các ý kiến đại biểu cho rằng việc xây dựng đề án là cần thiết.
Các vị đại biểu Quốc hội đã nhất trí cao về việc cho phép tích hợp hệ thống chính sách dân tộc thành chương trình mục tiêu quốc gia giai đoạn hai nghìn.
Đối tượng điều chỉnh là các dân tộc thiểu số ở các xã đặc biệt khó khăn.
Đồng thời, thống nhất tên gọi của đề án là Đề án Tổng thể Phát triển Kinh tế Xã hội vùng đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi giai đoạn hai nghìn.
Buổi chiều, Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển điều hành nội dung phiên thảo luận tại hội trường về dự thảo nghị quyết về khoanh tiền nợ thuế.
Xóa tiền phạt chậm nộp, tiền chậm nộp đối với người nộp thuế không còn khả năng nộp ngân sách nhà nước.
Việc cho lùi thời gian thu tiền cấp quyền khai thác khoáng sản và khai thác tài nguyên nước.
Việc sử dụng 20% kinh phí kết dư quỹ khám bệnh, chữa bệnh, bảo hiểm y tế năm hai nghìn.
Tại phiên thảo luận đã có 18 đại biểu phát biểu và 3 đại biểu tranh luận.
Sau thảo luận, Bộ trưởng Bộ Tài nguyên và Môi trường Trần Hồng Hà và Bộ trưởng Bộ Tài chính Đinh Tiến Dũng.
Thay mặt cơ quan chủ trì soạn thảo, cơ quan thẩm tra báo cáo, làm rõ một số vấn đề đại biểu Quốc hội quan tâm.
Chiều nay tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã có buổi gặp các nhà trí thức khoa học và công nghệ tiêu biểu.
Đến từ mọi miền đất nước về tham dự lễ tôn vinh trí thức khoa học và công nghệ tiêu biểu năm hai nghìn hai mươi.
Tại buổi gặp mặt, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân biểu dương và đánh giá cao những đóng góp của đội ngũ trí thức khoa học và công nghệ trong những năm qua.
Trong đó có nhiều đề tài nghiên cứu khoa học có giá trị.

Cao được áp dụng vào thực tiễn sản xuất và đời sống, giúp tiết kiệm chi phí, bảo vệ môi trường, cải thiện điều kiện lao động, tăng thu nhập cho người dân.
Đồng thời, góp phần cung cấp các luận cứ khoa học, đóng góp tích cực trong việc xây dựng và hoàn thiện chủ trương, đường lối, chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước, tạo cơ sở đẩy nhanh quá trình công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước.
Trong điều kiện đất nước còn nhiều khó khăn, việc đầu tư cho khoa học công nghệ còn chưa đáp ứng được yêu cầu.
Chủ tịch Quốc hội mong rằng các nhà trí thức chia sẻ với khó khăn chung, tiếp tục phát huy sức sáng tạo, nâng cao năng lực nghiên cứu để có nhiều hơn nữa những nghiên cứu phù hợp mang tính ứng dụng cao.
Sáng nay tại Hà Nội, Ban Đối ngoại Trung ương tổ chức trọng thể lễ kỷ niệm 70 năm ngày truyền thống và đón nhận Huân chương Hồ Chí Minh.
Dự lễ kỷ niệm có Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư Trần Quốc Vượng, nguyên Tổng Bí thư Nông Đức Mạnh, nguyên Chủ tịch nước Trương Tấn Sang, nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Sinh Hùng.
Các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, nguyên Bí thư Trung ương Đảng, Ủy viên Trung ương Đảng.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã gửi lẵng hoa chúc mừng.
Đánh giá cao những đóng góp của Ban Đối ngoại Trung ương, đồng chí Trần Quốc Vượng nhấn mạnh sự nghiệp đổi mới của đất nước ta đang bước vào giai đoạn phát triển mới.
Bên cạnh những cơ hội to lớn, chúng ta cũng phải đối mặt với khó khăn thách thức không nhỏ.
Công tác đối ngoại nói chung và đối ngoại Đảng nói riêng đứng trước yêu cầu nhiệm vụ ngày càng nặng nề, phải tận dụng tối đa những cơ hội, vượt qua thách thức, thực hiện mục tiêu bao trùm hàng đầu là giữ vững môi trường hòa bình, ổn định, bảo vệ vững chắc độc lập, chủ quyền, toàn vẹn lãnh thổ.

Ngôn bày tỏ vui mừng sang dự lễ kỷ niệm 70 năm ngày truyền thống Ban Đối ngoại Trung ương.
Chúc mừng những thành tựu quan trọng mà Việt Nam đã đạt được trong thời gian qua.
Trong đó có sự đóng góp rất quan trọng của Ban Đối ngoại Trung ương Đảng.
Tin tưởng dưới sự lãnh đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Nhân dân Việt Nam tiếp tục giành được nhiều thành tựu mới, to lớn hơn nữa trong công cuộc đổi mới.
Bày tỏ vui mừng với mối quan hệ láng giềng tốt đẹp, hữu nghị truyền thống, hợp tác toàn diện.
Bền vững lâu dài, Việt Nam Campuchia ngày càng phát triển trên tất cả các lĩnh vực.
Góp phần giữ vững hòa bình, ổn định, hợp tác và phát triển ở khu vực và trên thế giới.
Đồng chí Trần Quốc Vượng chào mừng ngài Tép Ngôn và đoàn đại biểu cấp cao Campuchia sang Việt Nam.
Tham dự lễ kỷ niệm 70 năm ngày truyền thống Ban Đối ngoại Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam.
Nêu bật truyền thống, vị trí, vai trò của Ban Đối ngoại Trung ương trong suốt 70 năm qua.
Đã góp phần thiết thực vào việc củng cố và phát triển mối quan hệ với các nước láng giềng, khu vực.
Các nước đối tác quan trọng và bạn bè truyền thống, đặc biệt là với Lào và Campuchia.
Hôm nay tại Bangkok, Thái Lan đã diễn ra hội nghị quan chức ASEAN chủ bị.
Với sự tham dự của trưởng đoàn quan chức cao cấp 10 nước ASEAN và Phó Tổng thư ký ASEAN.
Tại hội nghị, các quan chức cấp cao đã ra soát toàn bộ công tác chuẩn bị cho hội nghị cấp cao ASEAN 35.
Và các hội nghị liên quan.
Chương trình hoạt động, chương trình nghị sự và trên 40 văn kiện dự kiến trình lãnh đạo cấp cao ghi nhận và thông qua.
Tại hội nghị, các quan chức cao cấp đã trao đổi một số vấn đề như chuẩn bị cho cấp cao kỷ niệm ASEAN Hàn Quốc.
Dự kiến vào cuối tháng 11 năm 2019 ở Busan. Khả năng tổ chức cấp cao ASEAN Úc thường niên bắt đầu vào cuối năm 2019.
Tiếp tục thúc đẩy thực hiện DOC và đàm phán COC giữa ASEAN với Trung Quốc.
Cũng như triển vọng phát triển quan hệ giữa ASEAN với.
Tổ chức Hợp tác Thượng Hải SCO. Các nước cũng bày tỏ nhất trí cao với các sáng kiến, đề xuất của Việt Nam nhằm thúc đẩy hơn nữa hợp tác chính trị an ninh ASEAN.
Trong năm 2020, như tiến hành kiểm điểm giữa kỳ kế hoạch tổng thể xây dựng cộng đồng chính trị an ninh ASEAN năm hai nghìn hai mươi.
Củng cố diễn đàn khu vực ASEAN và tăng cường vai trò của diễn đàn biển ASEAN trong điều phối hoạt động hợp tác biển ở khu vực.

Cơ quan Phát triển Quốc tế Hoa Kỳ và Quân chủng Phòng không Không quân là xử lý ô nhiễm dioxin khu vực PCIV bằng phương pháp xử lý và cô lập.
Tương tự như các phương pháp được áp dụng thành công tại sân bay Đà Nẵng.
Năm 2018, Cơ quan Phát triển Quốc tế Hoa Kỳ đã ký thỏa thuận với Quân chủng Phòng không Không quân về khoản đóng góp 183 triệu đô la Mỹ của USS.
Cho dự án xử lý ô nhiễm dioxin tại khu vực sân bay Biên Hòa trong giai đoạn 5 năm đầu tiên.
Và dự án đã chính thức được phê duyệt và khởi động vào tháng 4 năm hai.
2019. Theo ước tính của Cơ quan Phát triển Quốc tế Hoa Kỳ, công tác xử lý tổng thể sẽ được hoàn thành trong 10 năm.
Hải quan Việt Nam đã tiến hành điều tra 6 chuyên án liên quan đến hàng hóa xuất khẩu đi Hoa Kỳ mang xuất xứ Việt Nam.
Và đã chứng minh hàng hóa không đủ điều kiện mang xuất xứ Việt Nam.
Đây là chia sẻ của Hải quan Việt Nam trong buổi làm việc với đoàn cấp cao của Cơ quan Phát triển Quốc tế Hoa Kỳ vào ngày hôm nay tại Hà Nội.
Hải quan Việt Nam đã chủ động phối hợp với Hải quan Hoa Kỳ trao đổi thông tin, ngăn chặn các sản phẩm như nhôm, máy lọc nước, quần áo.
Ngoài ra, cơ quan hải quan hai nước đã thực hiện điều tra chung để xét xử các đối tượng vi phạm pháp luật Hoa Kỳ.
Hải quan Việt Nam cũng đã tiến hành điều tra 6 chuyên án liên quan đến hàng hóa xuất khẩu đi Hoa Kỳ mang xuất xứ Việt Nam.
Và đã chứng minh hàng hóa không đủ điều kiện mang xuất xứ Việt Nam.
Tại buổi làm việc, Phó Giám đốc Cơ quan Phát triển Quốc tế Hoa Kỳ toàn cầu bà Bonnie Glick cho rằng.
Truyền tải bất hợp pháp là vấn đề nóng trong quan hệ thương mại giữa Việt Nam và Hoa Kỳ.
Chính vì vậy, việc hợp tác giữa Việt Nam và Hoa Kỳ trong việc chấm dứt chuyển tải bất hợp pháp cũng thể hiện cam kết của hai chính phủ.
Cơ quan Phát triển Quốc tế Hoa Kỳ cam kết phối hợp với tất cả các cơ quan tại Việt Nam để hỗ trợ nâng cao nhận thức.
Trong việc phòng chống truyền tải bất hợp pháp, cũng như đào tạo tập huấn, xây dựng khung quy định mạnh hơn.
Để hỗ trợ cho những doanh nghiệp làm ăn chân chính.
Thủ tướng Chính phủ phê duyệt khung chính sách bồi thường, hỗ trợ, tái định cư, dự án cải tạo.
Thủ tướng Chính phủ giao Bộ Giao thông Vận tải và Ủy ban Nhân dân các tỉnh, thành phố Hà Nội, Hà Nam, Nam Định.
Ninh Bình, Thanh Hóa, Nghệ An, Khánh Hòa, Ninh Thuận, Bình Thuận, Đồng Nai chịu trách nhiệm chỉ đạo thực hiện khung chính sách.
Chiều dài 319,02 km qua 6 tỉnh thành phố là Hà Nội, Hà Nam, Nam Định, Ninh Bình, Thanh Hóa và Nghệ An. Thời gian thực hiện dự.
Chiều dài 411,27 km qua 6 tỉnh thành phố gồm Khánh Hòa, Ninh Thuận, Bình Thuận, Đồng Nai, Bình Dương.
Thành phố Hồ Chí Minh, thời gian thực hiện từ năm 2019 đến năm 2021.
Bộ Tài chính vừa có báo cáo về công tác thanh tra kiểm tra trong 10 tháng năm 2019. Theo đó, toàn ngành tài chính đã thực hiện.
Trên 73,9 nghìn cuộc thanh tra và kiểm tra, kiến nghị xử lý về tài chính trên 48,3 nghìn tỷ đồng.
Trong đó thu nộp vào ngân sách nhà nước 14,8 nghìn tỷ đồng, kiến nghị tài chính khác là 33 nghìn tỷ đồng.
Riêng số giảm lỗ là 29,9 nghìn tỷ đồng, số tiền đã thực nộp vào ngân sách nhà nước là 10,3 nghìn tỷ đồng.
Đồng thời, Bộ Tài chính đã và đang tích cực đẩy mạnh việc cải cách thủ tục hành chính.
Hiện đại hóa công tác quản lý nhằm tạo điều kiện thuận lợi tối đa cho doanh nghiệp và người dân. Thưa quý vị và các bạn.
Chiều ngày 1 tháng 11 tại Hà Nội, Bộ Quốc phòng tổ chức họp báo giới thiệu các hoạt động kỷ niệm 30 năm.
Ngày hội quốc phòng toàn dân.
22 tháng 12 năm 1989, 22 tháng 12 năm 2019 và 75 năm ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam.
hai mươi tháng mười hai năm một nghìn chín trăm bốn mươi bốn hai mươi hai tháng mười hai năm hai nghìn mười chín
Kỷ niệm 30 năm Ngày hội Quốc phòng toàn dân và 75 năm ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Bộ Quốc phòng xác định 7 nhóm hoạt động trọng tâm: tuyên truyền sâu rộng trong nhân dân, các cơ quan.
Đoàn thể, tổ chức chính trị xã hội trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Tổ chức đợt sinh hoạt chính trị trong lực lượng vũ trang, tổ chức cuộc thi báo chí viết về phẩm chất, hình ảnh bộ đội Cụ Hồ.
Tổ chức hội nghị báo cáo viên toàn quân. Dự kiến lễ kỷ niệm 30 năm Ngày hội Quốc phòng toàn dân và
Năm năm ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam dự kiến sẽ được tổ chức vào ngày 21 tháng 12 tại hội.
Trưởng Bộ Quốc phòng. Ngày 1 tháng 11, Tòa án Nhân dân quận Thủ Đức.
Thành phố Hồ Chí Minh đã mở phiên tòa xét xử và tuyên phạt bị cáo Bùi Văn Sáng, sinh năm 1983 tại Tiền Giang.
Mức án 1 năm 6 tháng tù về tội vi phạm quy định về an toàn thực phẩm. Đây là trường hợp đầu tiên trên cả.
Nước bị xử lý hình sự về hành vi cố ý gây mất an toàn vệ sinh thực phẩm, gây nguy hiểm cho xã hội và.
Sức khỏe của người tiêu dùng. Theo cáo trạng, Bùi Văn Sáng, chủ cơ sở chế biến nông sản đường số 2.
Khu phố 5, phường Tam Bình, quận Thủ Đức, từ tháng 1 năm 2017 đã chỉ đạo công nhân mua hóa chất tẩy trắng.
Không rõ nguồn gốc pha vào nước để ngâm củ cải, cà rốt. Mỗi ngày nhóm này ngâm khoảng 7 đến 8 tấn hàng.
Cho khách, thu lợi từ 3 đến 4 triệu đồng. Kết quả giám định cho thấy, củ cải và cà rốt sau khi ngâm.
Hóa chất đem đi bán có hàm lượng sodium dithionite, natri 2S2O4 và sodium sulfate, natri 2SO4.
Theo quy định của Bộ Y tế, hai hóa chất này không được sử dụng trong sản xuất thực phẩm. Hóa chất tẩy trắng.
Có thể dẫn đến viêm loét ruột, dạ dày, tổn thương mao mạch, đặc biệt có thể gây ung thư. Hội đồng.
Xét xử nhận định hành vi này rất nguy hiểm cho xã hội, phải xử phạt nghiêm khắc. Tòa tuyên phạt Sáng 1 năm 6 tháng tù.
Thưa quý vị và các bạn, liên quan đến vụ việc Asanzo, cơ quan chức năng đã xác định Asanzo có dấu hiệu vi phạm về xuất xứ hàng hóa xuất khẩu, lừa dối người tiêu dùng, giả mạo nhãn hiệu và trốn thuế. Asanzo đã vi phạm pháp luật như thế nào? Ảnh hưởng đến thương hiệu Việt Nam trên thị trường thế giới ra sao? Để cùng tìm hiểu về những thắc mắc này, mời quý vị và các bạn cùng đến với phần trao đổi của biên tập viên Khánh Thư cùng với vị khách mời của chương trình. Xin mời biên tập viên Khánh Thư.
Vâng, về vụ việc của Asanzo, Thủ tướng đã có văn bản chỉ đạo điều tra và xử lý nghiêm nếu phát hiện sai phạm. Asanzo cảnh báo về những hành vi lách luật mà hiện tại quy định pháp luật còn chưa chặt chẽ. Điều đó tạo ra những hậu quả khôn lường cho người dân, sự cạnh tranh của môi trường kinh doanh, đặc biệt là thương hiệu Việt Nam trên thị trường.
Đã 4 tháng kể từ khi Assange bị nghi ngờ và điều tra về hành vi gian lận.
Thương mại trốn thuế. Đến nay, cơ quan chức năng vẫn lúng túng chưa thể đưa ra kết luận về những bất cập về mặt pháp lý.
Thời điểm này thì mới có cái nghị định 31 quy định về cái quy tắc xuất xứ cho hàng hóa xuất nhập khẩu, và cái này sẽ chỉ áp dụng cho hàng hóa xuất khẩu và hàng.
Chưa có một cái văn bản nào quy định cho hàng hóa sản xuất và lưu thông tại thị trường Việt Nam. Một sản phẩm có tới 98% là linh kiện Trung Quốc.
Chỉ có 2% là linh kiện nội địa, có thể được coi là sản phẩm made in Việt Nam hay không?
Asanzo không phải là đơn vị đầu tiên gian lận về xuất xứ hàng hóa.
Sự việc này thêm một lần nữa cảnh báo cơ quan chức năng về kẽ hở pháp lý.
Quy trình thanh tra giám sát hàng xuất, hàng nhập, hàng tiêu thụ nội địa.
Kẽ hở pháp lý đang tạo cơ hội cho những cách làm ăn không chân chính.
Thiệt hại to lớn chính là đánh mất niềm tin của người tiêu dùng vào sản phẩm mang thương hiệu quốc gia.
Điều đó không thể bị nhập nhèm bởi những cách làm ăn mà pháp luật chưa quy định. Thưa quý vị.
Chủ đề kẽ hở pháp lý, nhập nhằng thương hiệu Việt, xin được giới thiệu luật sư Trương Thanh Đức, Chủ tịch Hội đồng thành viên công ty luật Basico. Lời đầu tiên cũng xin cảm ơn ông đã nhận lời mời tham gia chương trình của chúng tôi ngày hôm nay. Thưa ông, nhìn vào vụ việc Asanzo thì ông có thể phân tích điểm mấu
Mặt pháp lý mà Asanzo đã lách luật không ạ? Chúng ta có thể thấy rằng là một cái doanh nghiệp nói chung, Asanzo nói riêng, một cái doanh nghiệp lớn như thế thì phải chấp hành hàng trăm quy định.
Riêng một cái quy định về xuất xứ hàng hóa mà liên quan đến Asanzo.
Thì chúng ta đã thấy là rất phức tạp, rất khó để thực hiện vì cái quy định của pháp luật.
Vì những cái vấn đề bất cập trên thực tế.
theo luật thương mại năm hai nghìn năm xuất xứ hàng hóa có hai dạng
Năm ấy thì cái xuất xứ hàng hóa là có hai.

Người ta sản xuất toàn bộ quá trình ở Việt Nam thì nó rất là đơn giản, nó rất rõ ràng.
Thế còn cái dạng thứ hai là cái gây tranh cãi.
Mà cái mà gây ra những cái vi phạm rồi những cái rắc rối phức tạp trong cái thời gian vừa qua nói chung.
Và cái vụ Asanzo nói riêng thì luật quy định là đấy là thực hiện cái khâu chế biến cơ bản cuối cùng.
Mấu chốt ở cái quy định của luật đấy là cơ bản, thế nào là chế biến cơ bản.
Thế nào là lắp ráp cơ bản, là sản xuất cơ bản?
Đối với cái dự thảo thông.
Tư mà Bộ Công Thương mong muốn đưa ra định nghĩa là 30% là có thể xác định đấy là xuất xứ Việt Nam.
Nếu dưới 30% thì giải quyết thế nào?
Cái nghị định 43 năm 2017 của chính phủ về nhãn hiệu hàng hóa.
Thì quy định là hàng hóa mà đã lưu hành lưu thông trong nước ấy, thì bắt buộc phải có nhãn mác.
Mà nhãn thì bắt buộc phải có cái nội dung về xuất xứ.
Mà nội dung về xuất xứ thì lại dẫn theo cái quy định của luật thương mại.
Nó dẫn đến cái tình trạng là.
Nếu như doanh nghiệp nào người ta coi rằng người ta tự là đáp ứng được cái yêu cầu về chế biến cơ bản.
Thì người ta sẽ ghi xuất xứ Việt Nam, không có gì sai cả.
Thế còn thế nào là cơ bản thì đến bây giờ chúng ta còn đang giải thích, đang loay hoay.
Cho nên là quay trở lại câu chuyện của Asanzo thì người ta cho rằng người ta làm cái việc như thế.
Hàm lượng giá trị rồi công đoạn rồi cái này cái khác thì người ta bảo đấy là cơ bản.
Đấy là sản phẩm Việt Nam, đấy là made in Việt Nam.
Khó cho doanh nghiệp ở cái chỗ gì?
Anh ghi Trung Quốc không được, ghi Việt Nam không được, không ghi cũng không được, doanh nghiệp bế tắc.
Vâng, vậy sản phẩm hàng hóa thì nhập nhằn xuất xứ.
Tiêu thụ dễ dàng như trường hợp của Asanzo thì sẽ để lại những cái hậu quả như thế nào?
Chúng ta thấy rằng là nếu như mà ghi đúng thì nó tốt, nó xấu.
Người ta đánh giá, người ta nhìn nhận được công bằng, khách quan.
Nhưng ở đây thì những cái hàng điện tử và rất nhiều cái hàng tiêu dùng thực tế là của Trung Quốc.
Nhập về Việt Nam rất là kém chất lượng.
Nhiều cái trường hợp người ta chế biến, người ta thay đổi, người ta tìm cách ghi nhận đấy là cái hàng Việt Nam.
Và lại không những hàng Việt Nam mà hàng Việt Nam chất lượng cao thì sẽ lấy được cảm tình.
Lấy được cái lòng tin của người tiêu dùng.
Khi mà nó không phải sự thật, nó không phải như vậy thì nó sẽ đổ vỡ lòng tin.
Nó sẽ không những một cái mặt hàng đấy, không những một doanh nghiệp đấy.
Mà ảnh hưởng đến cả cái cộng đồng doanh nghiệp Việt Nam, ảnh hưởng đến hàng hóa Việt Nam nói chung.
Nghi ngờ về doanh nghiệp, về hàng hóa, nghi ngờ về luật pháp, về cái quản lý.
Về rất nhiều cái thứ khác xung quanh cái câu chuyện thị trường.
Trên thị trường hiện nay thì không chỉ có Asanzo mà cũng nhiều doanh nghiệp sản xuất.
Theo cái cách là nhập khẩu linh kiện và nguyên liệu từ nước ngoài về lắp ráp sản xuất.
Và dán nhãn là Made in Việt Nam.
Vậy nên chăng là phải quy định cụ thể để không nhập nhèm thương hiệu Việt?
Trong trường hợp này tôi cho rằng.
Phải sửa từ luật, tức là anh phải phân biệt rõ với mấy trăm nước buôn bán trao đổi với nhau.
Thì người ta phải căn cứ, phải dựa vào cái nguồn gốc hàng hóa là của nước nào.
Là cái yêu cầu tối thiểu người ta phân biệt.
Thế còn cái hàng trong nước ấy, thì bản thân anh theo luật của mình ấy đã quy định rất là rõ rồi.
Anh phải ghi là sản xuất tại đâu, công ty chỗ nào, điện thoại ra làm sao, tiêu chuẩn quy chuẩn thế nào.
Đầy đủ hết rồi, hoàn toàn không cần thiết ghi xuất xứ.
Có lẽ tôi nghĩ đấy là một cái tư duy phải xem lại, có lẽ là nhầm lẫn về mặt pháp lý.
Vì bản thân những cái ghi chi tiết kia nó đầy đủ hơn, nó đáp ứng được yêu cầu cao hơn xuất xứ rất nhiều.
Xuất xứ chỉ là một cái là người ta không biết mình ở tỉnh nào, người ta không biết cái doanh nghiệp của mình là ai.
Thì người ta biết rằng à, đấy là của Việt Nam.
Còn đây đã biết rõ rất chi tiết, rất cụ thể, chi ly mọi thứ rồi thì cần gì phải nói là Việt Nam nữa.
Thế và thứ hai là phải có cái giải thích, phải có cái quy định, cái hướng dẫn rõ ràng về cái chuyện là.
Nếu như 100% hàng Việt Nam thì là hàng Việt Nam, 70, 90, 30 thì nó là cái gì?
Tôi khẳng định là anh không thể nhập cái hàng của nước ngoài xong anh lại ghi là đây là của nước ngoài.
Trừ trường hợp anh để nguyên cái nhãn hiệu đấy hoặc anh chú thích rằng tôi là nhập linh kiện của nước ngoài.
Còn anh đã lắp ráp, anh đã chế biến dù làm nhiều làm ít một cái công đoạn nhất định.
Thì anh phải ghi rõ là lắp ráp chế biến ở đâu, đấy mới là vấn đề mấu chốt.
Vâng, một lần nữa xin cảm ơn những chia sẻ của luật sư Trương Thanh Đức.
Thưa quý vị, từ vụ việc của Asanzo, cơ quan chức năng sẽ phải sửa đổi, bổ sung kẽ hở pháp luật.
Phải có tiêu chí phân biệt hàng hóa mang thương hiệu Việt Nam với các quốc gia khác.
Những quy định này phải được phổ biến rộng rãi, thực hiện nghiêm minh, ngăn chặn tình trạng lách luật, gian lận thương mại.
Chương trình Tâm điểm đến đây là hết.